Sang các thông tin quan trọng khác liên quan đến biến thể Omicron.
Mới đây, các nhà nghiên cứu tại trường Đại học Hồng Kông cho biết.
Sự khác biệt lớn về mức độ nhân lên của Omicron và các biến thể SARS-CoV-2 khác.
Có thể giúp dự đoán tác động của biến thể này.
So với biến thể Delta, Omicron tự nhân lên nhanh hơn 70 lần trong đường thở.
Khiến mức độ lây lan từ người sang người gia tăng nhanh chóng.
Nhưng trong phổi, Omicron sao chép chậm hơn 10 lần so với phiên bản gốc của SARS-CoV-2.
Có thể góp phần làm cho bệnh nhân ít nghiêm trọng hơn.
Trưởng nhóm nghiên cứu của trường đại học Hồng Kông Michael Chan Chi-wai nói.
Điều quan trọng cần lưu ý là mức độ bệnh nặng ở người không chỉ được xác định.
Bởi sự nhân lên của virus mà còn bởi phản ứng miễn dịch của mỗi người.
Đôi khi tiến triển thành chứng viêm đe dọa tính mạng.
Tiến sĩ Chan cho biết, bằng cách lây nhiễm cho nhiều người hơn.
Một loại virus rất dễ lây nhiễm có thể gây bệnh nặng và nguy cơ tử vong cao hơn.
Mối đe dọa tổng thể từ biến thể Omicron có thể là rất đáng kể.
Theo nhóm nghiên cứu, mô hình cấu trúc về cách biến thể Omicron gắn vào tế bào.
Và kháng thể làm sáng tỏ hành vi của nó và sẽ giúp tạo ra các kháng thể trung hòa.
Trong khi đó, Indonesia vừa ghi nhận ca mắc Omicron đầu tiên.
Tổng thống Indonesia kêu gọi người dân tuân thủ các quy trình chăm sóc sức khỏe.
Và bảo đảm tiêm vaccine COVID-19 sau khi quốc gia đông dân thứ tư thế giới này.
Phát hiện ca mắc biến thể Omicron đầu tiên.
Đó là một nhân viên của bệnh viện Wisma Atlet ở thủ đô Jakarta.
Được xác định mắc bệnh tối ngày 15 tháng 12.
Người này trước đó có ra nước ngoài.
Ông Jokowi cho hay sự xuất hiện của Omicron, biến thể có khả năng lây nhiễm cao.
Đã được báo cáo ở hơn 70 quốc gia, là điều không thể tránh khỏi.
Đồng thời cảnh báo người dân không nên tự mãn.
Thưa quý vị, hơn một năm qua, COVID-19 được ghi nhận có rất nhiều triệu chứng.
Nhưng ba dấu hiệu được công nhận chính thức.
Là ho dai dẳng, sốt cao và mất vị giác hoặc khứu giác.
Dữ liệu từ Nam Phi, nơi Omicron hiện là chủng vượt trội.
Cho thấy các bệnh nhân có thêm hai triệu chứng khác.
Đó là ngứa cổ họng và đau phần thắt lưng.
Nhiều người có thể nghĩ bị ngứa họng do cảm lạnh.
Và nhầm đau lưng với các loại nhức mỏi thông thường.
Bởi vậy, nếu e ngại mình có nguy cơ mắc COVID-19.
Bạn nên đi xét nghiệm và cách ly để ngăn chặn sự lây lan của virus.
Theo dữ liệu từ 78.000 trường hợp nhiễm Omicron ở Nam Phi.
Bệnh có xu hướng nhẹ hơn.
Số ca phải nhập viện vì Omicron ít hơn 23% so với Delta.
Giám đốc điều hành của Discovery Health.
Công ty bảo hiểm y tế tư nhân lớn nhất Nam Phi Ryan Watts thông tin.
Các chuyên gia đã nhận thấy các triệu chứng trên khi tiến hành nghiên cứu.
Ông Rush giải thích, biểu hiện phổ biến nhất mà bệnh nhân Omicron gặp phải.
Là cổ họng ngứa ngáy.
Hiện tượng này thường kèm theo nghẹt mũi, ho khan, đau thắt lưng, đổ mồ hôi ban đêm.
Các bác sĩ Nam Phi, những người đã tiếp xúc với nhiều ca Omicron.
Cho biết hầu hết các bệnh nhân có triệu chứng nhẹ giống như cúm.
Tiến sĩ Angelique Coetzee, Chủ tịch Hiệp hội Y khoa Nam Phi.
Là một trong những người đầu tiên phát hiện ra biến thể Omicron.
Bà thấy các bệnh nhân tại phòng khám có các triệu chứng khác.
Với biến chủng ban đầu và Delta.
Biến thể chiếm ưu thế lớn nhất trên thế giới trong những tháng gần đây.
Các nhà khoa học ở Anh khuyến cáo cách tốt nhất để bảo vệ bạn khỏi Omicron.
Là tiêm liều vaccine tăng cường.
Giới chuyên gia cho biết.
Hai mũi vaccine bất kỳ cộng với mũi thứ ba là Pfizer.
Có thể bảo vệ cơ thể tới 75%.
Ba mũi tiêm cũng hiệu quả hơn trong việc chống lại nguy cơ trở nặng nghiêm trọng hoặc tử vong.
Như vậy, nếu xuất hiện những triệu chứng này.
Quý vị hãy thật lưu tâm và đến ngay cơ sở y tế gần nhất.
Để test nhanh và điều trị các bạn nhé.
Tổng giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus cho biết.
Biến thể Omicron được phát hiện lần đầu tiên ở Nam Phi và Hồng Kông, Trung Quốc.
vào tháng mười một năm hai nghìn hai mươi một
Hiện được báo cáo.
Ở 77 quốc gia và có lẽ đã hiện diện ở hầu hết các nước trên toàn thế giới.
Nên không thể coi nhẹ.
Omicron đang lây nhiễm với tốc độ mà chúng tôi chưa từng thấy với bất kỳ biến thể nào trước đó.
Ngay cả khi Omicron gây ra bệnh ít nghiêm trọng hơn.
Số lượng ca bệnh có thể một lần nữa áp đảo các hệ thống y tế chưa được chuẩn bị.
Ông cũng cho biết, ngày càng nhiều bằng chứng cho thấy.
Hiệu quả của vaccine COVID-19 giảm nhẹ trong chống lại bệnh nặng và tử vong.
Đồng thời cũng giảm trong ngăn ngừa bệnh nhẹ hoặc lây nhiễm.
Mike Ryan, giám đốc chương trình y tế khẩn cấp của WHO, nói rằng.
Vaccine vẫn mang lại sự bảo vệ đáng kể chống lại tình trạng bệnh nghiêm trọng và tử vong.
Theo ông Mike Ryan, câu hỏi đặt ra là các loại vaccine COVID-19 hiện tại.
Mà chúng ta đang sử dụng có khả năng bảo vệ như thế nào.
Loại nào là cứu cánh chống lại tất cả biến thể?
Và mức độ bảo vệ chống lại bệnh nặng và tử vong đối với biến thể Omicron ở mức độ nào.
Dữ liệu chỉ ra rằng.
Hiệu quả bảo vệ là đáng kể.
Ông Ryan cho hay vẫn còn vài tuần nữa mới đến đỉnh điểm của làn sóng lây nhiễm này.
Do biến thể Omicron lây lan rất nhanh, vượt xa biến thể Delta đang thống trị trên toàn cầu.
Tổng giám đốc WHO nhấn mạnh.
Các mũi tiêm tăng cường có thể có vai trò trong hạn chế sự lây lan của COVID-19.
Miễn là những người cần được bảo vệ nhất cũng có thể tiếp cận với tiêm chủng.
Ông Tedros lưu ý.
Sự xuất hiện của Omicron đã thúc đẩy một số quốc gia triển khai các chương trình tiêm chủng.
Tăng cường vaccine COVID-19 cho toàn bộ dân số trưởng thành của họ.
Ngay cả khi các nhà nghiên cứu vẫn chưa đủ bằng chứng về hiệu quả của mũi tiêm này đối với biến thể mới.
Bộ Y tế Campuchia vừa mới thông báo.
Một nữ công dân 23 tuổi ở thành phố Bavet, tỉnh Svay Rieng.
Được chẩn đoán là ca nhiễm biến chủng Omicron đầu tiên ở nước này.
Nữ công dân Campuchia trở về từ Ghana đến Dubai.
Và tiếp tục di chuyển từ Dubai tới Thái Lan trước khi bay về nước.
Sau khi phát hiện ca nhiễm biến chủng.

Bộ Y tế Campuchia kêu gọi người dân hết sức cẩn trọng.
Thực hiện nghiêm túc các biện pháp 3 không, 3 bảo vệ của nước này.
Campuchia cũng lên kế hoạch nhanh chóng.
Tiêm đủ liều vaccine covid mười chín và tiêm mũi thứ ba nhắc lại.
Campuchia hiện ghi nhận hơn 120.000 ca nhiễm và gần 3.000 ca tử vong do nCoV.
Nơi này đã tiêm đủ liều vaccine COVID-19 cho 80% dân số.
Các nước tại Đông Nam Á như Singapore, Malaysia.
Hồi đầu tháng, ghi nhận 3 ca nhiễm biến chủng.
Omicron đầu tiên của Đông Nam Á đều là những người trở về từ Nam Phi.
Thái Lan sau đó cũng báo cáo ca nhiễm Omicron đầu tiên là một người Mỹ nhập cảnh.
Sau khi xuất phát từ Tây Ban Nha cuối tháng 11.
Hiện nay, các tỉnh có biên giới giáp với ranh giới Campuchia tại Việt Nam.
Cũng đang nỗ lực hết mình để thực hiện siết chặt biên giới để kiểm soát dịch COVID-19.
Đặc biệt khi biến thể Omicron đã xuất hiện tại Campuchia.
An Giang, nơi có đường biên giới dài gần 100 km.
Với địa hình đồng bằng cùng hệ thống sông ngòi, kênh rạch chằng chịt.
Và nhiều đường mòn rất thuận lợi cho việc qua lại giữa hai bên biên giới Việt Nam và Campuchia.
Với tình hình như vậy, chỉ cần một phút lơ là, bất cẩn.
Cũng có thể làm tình hình dịch bệnh rơi vào tình trạng khó khăn.
Nhất là đối với biến chủng mới Omicron hiện nay.
Chính vì vậy, địa phương này đang tập trung cao độ cho công việc.
và phối hợp hiệu quả giữa các lực lượng là yếu tố đặc biệt quan trọng.
Để quản lý đường biên hiệu quả.
Với tình hình dịch bệnh COVID-19 như hiện nay.
Người nhập cảnh trái phép có khả năng mang mầm từ bên ngoài vào nội địa.
Làm lây lan dịch bệnh ra cộng đồng là rất cao.
Các tỉnh biên giới đang tăng cường siết chặt biên giới.
Không để bỏ sót, bỏ lọt bất kỳ đối tượng nào xuất nhập cảnh trái phép.
cũng như các loại tội phạm hoạt động nhằm ngăn ngừa dịch bệnh xâm nhập.
Lây lan qua biên giới.
Đặc biệt, dịp cuối năm cũng là dịp nhu cầu đi lại, buôn bán gia tăng.
Cũng là thời gian gia tăng các hoạt động buôn lậu khu vực biên giới.
Việc người dân đai vác, vận chuyển hàng lậu qua biên giới sẽ làm tăng nguy cơ dịch lây lan.
Do đó, đòi hỏi lực lượng làm nhiệm vụ tại tuyến biên giới.
Không để sót, bỏ lọt bất kỳ đối tượng nào xuất nhập cảnh trái phép.
cũng như các loại tội phạm hoạt động nhằm ngăn ngừa dịch bệnh xâm nhập.
Lây lan qua biên giới.
Ngoài ra, Việt Nam cũng đang chuẩn bị cho những biện pháp sẵn sàng ứng phó với Omicron.
Xây dựng kịch bản đề phòng biến thể mới để chuẩn bị cho việc biến thể này xuất hiện bất cứ lúc nào.